Trong khoảng 3 ngày tới, khối không khí lạnh hoạt động yếu và không có hình thế thời tiết gây mưa.
Nên toàn Bắc Bộ sẽ ở trạng thái là ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa nhỏ thoáng qua vào sáng sớm và có sương mù nhẹ.
Nên nhiệt độ thì có xu hướng tăng lên mỗi ngày, trời ấm áp hơn.
Với nhiệt độ ngày đêm tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ sẽ giao động là từ 12 đến 24 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng phổ biến là ít mưa.
Sáng sớm thì có sương mù với mức nhiệt trưa chiều tăng lên ngưỡng là từ 22 đến 24 độ.
Thời tiết trong vài ba ngày tới nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động chuẩn bị đón Tết Nguyên đán của người dân.
Trong những ngày tới, không khí lạnh suy yếu dần và nhiễu động gió đông trên cao cũng yếu đi.
Nên từ ngày mai thì mưa tại Trung Bộ sẽ giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện cục bộ trong thời đoạn ngắn.
Nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng tăng nhẹ.
Giao động là từ 14 đến 23 độ, trời rét ở các tỉnh phía Bắc.
Đến với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày mai thì mưa cũng giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Với nền nhiệt cũng trong xu hướng tăng dần.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên, giao động là từ 18 đến 26 độ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nắng nhiều nên mức nhiệt trong khoảng là từ 22 đến 30 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực vùng cao Tây Nguyên trời còn nhiều mây, có mưa rào và rông.
Sau đó sang ngày mùng 8, ngày mùng 9 thì mưa giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện cục bộ về chiều muộn.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ có xu hướng tăng dần, giao động là từ 16 đến 28 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng có mưa rông trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó thì từ ngày mùng 8 mưa sẽ giảm dần, ban ngày trời có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt cũng tăng nhẹ.
giao động là từ hai mươi một đến ba mươi hai độ